Nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, Cục Chính trị Quân khu 7 tổ chức triển lãm lực lượng vũ trang Quân khu 7 với chủ đề.
Ghi sâu lời bác dạy, trọng nghĩa, vẹn tình, làm tốt công tác chính sách thương binh liệt sĩ tại Bảo tàng Lực lượng Vũ trang miền Đông Nam Bộ, thành phố Hồ Chí Minh.
Triển lãm trưng bày 70 hình ảnh, 30 hiện vật, kỷ vật liệt sĩ ca ngợi những tấm gương đấu tranh kiên cường, sự hy sinh anh dũng của quân và dân miền Đông Nam Bộ.
Trong kháng chiến chống giặc ngoại xâm, những tấm gương thương binh thấm nhuần lời dạy của Bác Hồ, thương binh tàn mà không phế, các văn bản chỉ thị.
Nghị quyết của Đảng và nhiều hình ảnh của lực lượng vũ trang quân khu với công tác chính sách, uống nước nhớ nguồn v.v. và nhiều tài liệu quan trọng khác.
Đặc biệt, triển lãm còn trưng bày bộ sưu tập 50 tranh chân dung mẹ Việt Nam anh hùng trên địa bàn quân khu 7 của họa sĩ Đặng Ái Việt.
Triển lãm diễn ra đến hết ngày 9 tháng 8 năm 2019, sau đó tiếp tục được tổ chức triển lãm lưu động, phục vụ cán bộ, chiến sĩ và nhân dân trên địa bàn lực lượng vũ trang quân khu 7.